Đêm qua ngày 12 tháng 8 đã xảy ra hai vụ nổ lớn liên tiếp tại một kho hàng ở thành phố Cảng Thiên Tân, miền Bắc của Trung Quốc.
Theo thông tin mới nhất thì hiện đã có 17 người thiệt mạng và hơn 400 người bị thương, trong đó có 32 người đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện công tác cứu nạn vẫn đang được tiến hành một cách khẩn trương.
Vụ nổ đầu tiên xảy ra vào lúc 22 giờ 50 đêm ngày 12 tháng 8 và vụ nổ thứ hai xảy ra sau đó chỉ 30 phút tại một kho chứa hàng nguy hiểm và hóa chất tại một khu công nghiệp ở Thiên Tân.
Các đám cháy bùng phát sau đó đã lan rộng và gây ra nhiều vụ nổ nhỏ khác.
Theo trang tin điện tử của Nhân dân Nhật Báo, nguyên nhân vụ nổ là do một lô hàng chất nổ đã phát nổ trong một container.
Các nhân chứng mô tả các vụ nổ đã tạo ra quả cầu lửa cao 100 mét, các mảnh vỡ bị tung lên cao và văng khắp nơi trong khu vực.
Chấn động do vụ nổ gây ra có thể cảm nhận từ khoảng cách hàng km. Nhiều giờ sau vụ nổ, khói vẫn tiếp tục bốc lên cao.
Theo Cục Địa chấn Trung Quốc, trong hai vụ nổ trên, vụ đầu tiên có sức công phá tương đương 3 tấn thuốc nổ TNT, còn vụ thứ hai tương đương 21 tấn.
Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Sáng nay 13 tháng 8, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan tăng cường tìm kiếm cứu hộ và giảm thiểu thiệt hại của hai vụ nổ.
Ông Lý Khắc Cường cũng cam kết tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và đảm bảo minh bạch thông tin trước công luận.